Liên quan đến vụ việc có dấu hiệu đưa và nhận hối lộ để cho xe vượt tuyến trong hoạt động xuất khẩu hàng hóa.
Xảy ra tại khu trung chuyển hàng hóa thuộc huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn, Công an tỉnh Lạng Sơn đã khởi tố thêm 3 đối tượng.
Mở rộng điều tra ngày 20 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Lê Đức Huỳnh, chú tại thành phố Lạng Sơn, Ngô Xuân Trường, cán bộ hải quan tỉnh Lạng Sơn và Phạm Văn Hoàng.
Về hành vi đưa hối lộ, cả ba đối tượng trên bị xác định liên quan đến đường dây làm luật để đưa xe tải qua cửa khẩu Lạng Sơn sang Trung Quốc.
Trước đó, ngày 13 tháng 1, cơ quan điều tra đã khởi tố vụ án, khởi tố 3 bị can về hành vi đưa và nhận hối lộ liên quan đến vụ dàn xếp ưu tiên cho xe xuất khẩu qua biên giới Lạng Sơn với giá 200 đến 300 triệu đồng một xe.